thế nên không thể trần trừ được
thế nên chúng tôi đã bàn giao tất cả tăng vật và đối tượng đi tại địa chỉ
để cho cái lực lượng điều tra của mình được chính xác tiếp tục điều tra
và theo tiếp cái mối đối tượng để để thi giữ cái tăng vật và đối tượng
kết thúc giai đoạn một thì đã phát hiện và bắt giữ số hàng thành công

Thế nên không thể chần chừ được. Thế nên chúng tôi là bàn giao tất cả tang vật và đối tượng.

Trưởng ban chuyên án là quyết định sang giai đoạn 2, tức là giao cho tôi trực tiếp chỉ đạo cùng tổ chức đánh bắt đối tượng chính trong chuyên án. Chúng tôi lựa chọn lúc đó là 12 đồng chí.
Lên kiva tổ chức theu me.
Thì lúc đó là toàn bộ anh em là phải hóa trang hết.
Như khách đi rồi.
Khi lên cái thì chúng tôi yêu cầu thứ nhất là mệnh lệnh chỉ huy chấp hành nghiêm.
Cái thứ hai, xử lý.
Tình huống là chạy ngoài. Cái thứ ba là khi xuất hiện tình huống đối tượng bỏ hàng là phải triển khai bắt ngay.
Khi lên xe là tôi bắt đầu tôi và vừa đi vừa điều chỉnh kế hoạch.
Giao cho một đồng chí trinh sát tốt.
Đối tượng đấy và chỉ cho cái trách nhiệm.
Hướng dẫn nội dung trả lời và nhận kết quả.
Và một tổ nữa là giám sát lái xe và phụ xe.
Để đảm bảo theo cái hướng của kế hoạch và quy đối tượng.
Đối tượng khai có điện cho vài lần hỏi xe đến đâu.
Còn chị đi chưa?
Mới trả lời là theo cái hướng dẫn của trinh sát.
Bắt đầu tụt xuống đèo Sapa thì thấy rằng là không có cuộc liên lạc với lính.
Bắt đầu có cuộc điện thoại gọi cho Vũ Xến.
Đúng như là mình dự đoán luôn là hỏi xe đi đến đâu rồi.
Khi nào gần đến Lào Cai thì anh điện cho em.
Cách khoảng cái thành phố Lào Cai khoảng hơn chục cây.
Đối tượng điện một lần nữa.
Đầu tiên là đối tượng nói rằng nhận bến xe.
Nhưng sau khi mà có thể đối tượng linh cảm có một gì đó.
Thì đối tượng bảo thôi anh cứ đi đến gần đầu gầm cầu của đường cao tốc.
Và anh gọi cho em, em ra em lấy hàng.
Thì chúng tôi xác định đấy là cái điểm thứ nhất.
Còn chúng tôi vẫn dự kiến tình huống.
Thì vì một cái nhóm trinh sát là ra trước lót ở địa bàn Lào Cai rồi.
Thì chúng tôi vẫn để một cái tổ ở tại bến xe.
Khi đã gần đến gầm cao tốc rồi mà qua cây xăng đầu thành phố Lào Cai.
Thì chúng tôi thấy rằng là nhiều khả năng.
Là đối tượng sẽ.
Đón hàng tại cái khu vực đó.
Qua đường cao tốc thì cho phép xe từ từ chậm lại, dừng lại.
Lái xe gọi cho đối tượng Than.
Thái bảo anh cứ đỗ ở đó.
Khoảng 2 phút em sẽ đến lấy hàng.
Đối tượng đánh là chúng tôi không cho xuống.
Chúng tôi xuống có chia thành.
Giả vờ là khách đi vệ sinh dọc đường.
Thế và cái dàn ra bắt đầu đến cuối xe.
Thế thì đúng như là kế hoạch.
Thì hai đối tượng đi xe máy đến dừng.
Họ đậu xe và bắt đầu hỏi anh ơi em xin hàng.
Khi phụ xe mở cốp lên lấy hàng ra.
Đối tượng bắt đầu đi.
Ập vào đánh bắt.
Không biết xác định có phải là hai đối tượng này không.
Nhưng đã đến lấy hàng này chắc chắn đó là đối tượng trong chuyên án.
Đầu tiên là.
Và em phủ đầu luôn.
Để gây được cái khả năng chống cự của đối tượng.
Thế vào lúc đó là kiểm tra ngay thì không có vũ khí.
Khi ấy thì bắt xong thì là an toàn.
Các đối tượng sẽ phải nhận những mức án thích đáng cho lỗi lầm mà mình gây ra.
Cảnh tỉnh cho những người muốn làm giàu bằng cách bất chính.
Đây là vụ bắt giữ về ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay.
Công an tỉnh Lai Châu tiếp tục bố trí triển khai lực lượng tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến giao thông trên địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Chủ động nắm tình hình, phương thức hoạt động của các loại tội phạm.
Để đề ra những phương án đấu tranh có hiệu quả.
Đặc biệt là các tội phạm về ma túy, góp phần đảm bảo cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.